Trước nguy cơ dịch tả lợn châu Phi có thể xâm nhập vào địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Nơi được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Chủ tịch UBND tỉnh đã ban hành quyết định thành lập Ban chỉ đạo phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tả lợn châu Phi tỉnh Đồng Nai do ông Võ Văn Chánh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh làm trưởng ban, sẽ giúp Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh trong việc chỉ đạo phối hợp.
Giữa các cơ quan ban ngành có liên quan trong việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Xây dựng và tổ chức thực hiện kế hoạch kiểm tra đôn đốc giám sát việc triển khai các biện pháp.
Phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi, huy động các nguồn lực nhằm phòng chống bệnh hiệu quả.
Hiện Đồng Nai được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước với tổng đàn lợn hơn 2,5 triệu con.
Do đó, trường hợp dịch tả lợn châu Phi xâm nhập vào địa bàn tỉnh sẽ gây thiệt hại lớn cho người chăn nuôi.